Tối ngày 16 tháng 11 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban dân tộc tổ chức lễ tuyên dương chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2019.
Nhân kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, ngày 20 tháng 11 năm 1982, 20 tháng 11 năm 2019.
Đến tham dự chương trình có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Chương trình chia sẻ cùng thầy cô nhằm tuyên dương các thầy giáo, cô giáo và những cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác giảng dạy, có nhiều cống hiến trong sự nghiệp giáo dục, bồi dưỡng thế hệ trẻ.
Năm nay, chương trình tuyên dương 63 thầy giáo, cô giáo đang trực tiếp giảng dạy tại các lớp học thuộc các trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở ở vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Các lớp học có trên 50% học sinh là người dân tộc thiểu số đang theo học.
Mỗi thầy giáo cô giáo được tuyên dương năm nay nhận được một sổ tiết kiệm 10 triệu đồng cùng bằng khen của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, biểu trưng của chương trình và các hình thức khen thưởng khác của Ủy ban Dân tộc và Bộ Giáo dục Đào tạo.